năm sử dụng ứng dụng vnead

bảy sử dụng thông báo số định danh cá nhân

hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bạn

Nhận thông tin về cư trú. 7. Sử dụng thông báo số định danh cá nhân. Bạn nghĩ sao về việc bỏ sổ hộ khẩu giấy? Hãy cùng tương tác.
Với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A Còng Truyền hình Công an.